Trong thời gian dịch bệnh bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thành phố đã thực hiện tốt công tác quản lý địa bàn.
Qua đó điều tra khám phá nhiều vụ vi phạm pháp luật trục lợi liên quan đến tiêm chủng vaccine, buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an, Công an tp Hcm đã đẩy mạnh công tác quản lý địa bàn, nắm tình hình các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến số đối tượng lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh, cung cấp phân phối tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Việc mua bán các thiết bị và vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch trái quy định pháp luật để trục lợi lừa đảo.
Qua đó, Công an thành phố đã phát hiện, tích cực điều tra khám phá 6 vụ việc có liên quan, gồm 2 vụ việc trục lợi liên quan tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Một vụ mua bán thuốc kháng virus Molnupiravir trái phép, hai vụ việc sử dụng tài khoản Facebook để lừa đảo cấp giấy đi đường.
Tiêm vaccine, bán thuốc kháng virus và một vụ sản xuất buôn bán hàng giả, thuốc tân dược giả, các nhãn hiệu có tác dụng phòng ngừa chữa trị COVID-19.
Hiện công an đã khởi tố 4 vụ án, khởi tố 6 bị can và đang điều tra xác minh các trường hợp khác.
Ngoài ra, công an thành phố đã và đang chỉ đạo các lực lượng tăng cường quản lý địa bàn và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh.
Bắt giữ các trường hợp đăng tin quảng cáo, những thông tin liên quan giao bán các loại thuốc điều trị.